Ngày 4 tháng 8, thông tin từ Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Quảng Nam cho biết.
Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh Đinh Văn Thu đã ký quyết định phê duyệt chủ trương đầu tư dự án sửa chữa khẩn cấp.
Kè chống sạt lở bờ biển tại thôn Tân Lập và thôn Thuận An thuộc xã Tam Hải, huyện Núi Thành.
Với tổng vốn đầu tư gần 21,5.
Trong mùa mưa bão cuối năm 2016 vừa qua, bờ biển ở xã đảo Tam Hải bị sạt lở nặng.
Ngay đoạn kè bờ biển tại thôn Tân Lập được đầu tư xây dựng năm 2011.
Nhưng đến nay đã bị sóng đánh hư hỏng hơn 130 mét, gây lo lắng cho người dân địa phương.
Do vậy, để bảo vệ an toàn tài sản tính mạng của gần 200 hộ dân.
Bảo vệ ổn định bền vững lâu dài tuyến kè đã được đầu tư xây dựng.
Tạo điều kiện ổn định đời sống và phát triển sản xuất của nhân dân trong khu vực.
Chống xâm thực bờ biển vùng cửa sông, khu vực Vịnh An Hòa, ngăn chặn sạt lở đất.
Đồng thời kết nối giao thông liên thôn, kết hợp phục vụ bảo vệ an ninh, quốc phòng vùng biển miền Trung.
Tỉnh đã quyết định sửa chữa khẩn cấp tuyến kè dài khoảng 340 mét.
Trong đó đoạn sửa chữa dài 143,5 m, đoạn làm mới dài 196,5 m.
Xây dựng một cống tiêu nước và một số hạng mục khác.
Thời gian đầu tư thực hiện dự án từ năm 2017 đến năm 2018 với tổng nguồn vốn 21.495 tỷ đồng.